500 tỷ đồng, 100 bị cáo đã phải hầu tòa. Tuy nhiên, đây vẫn chưa phải là những con số cuối cùng trong vụ án mua bán trái phép hóa đơn, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ truy tố xét xử.
Từ sự bất thường của những tấm hóa đơn tại một số doanh nghiệp nhỏ trên địa bàn thị xã Phú Thọ.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã lần ra một đường dây phạm tội quy mô cả nước với những con số đáng kinh ngạc như vậy.
Chương trình hồ sơ vụ án ngày hôm nay, mời quý vị cùng theo dõi chuyên án về những tấm hóa đơn bất thường.
Sáng ngày 19 tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa xét xử vụ án mua bán khống hơn 1 triệu hóa đơn giá trị gia tăng VAT với tổng doanh số 64.000 tỷ đồng.
Trong số 100 bị cáo hầu tòa, 30 người bị truy tố tội trốn thuế.
Truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn.
Hai người còn lại bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tội trốn thuế.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xác định.
Cầm đầu đường dây là bị cáo Nguyễn Minh Tú, 30 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, là lao động tự do.
Để che giấu việc bán hóa đơn trái phép, Tú thuê người tự thiết kế.
Khai khống doanh số mua vào.
Doanh số hóa đơn bán ra tại tờ khai thuế điện tử trong các kỳ quyết toán thuế.
Đây là vụ án có tính chất phức tạp.
Liên quan đến nhiều bị can, phạm vi hoạt động rộng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bị can Nguyễn Minh Tú đã lợi dụng quy định đăng ký kinh doanh và chuyển nhượng doanh nghiệp được phép thực hiện qua trang web.
Và có thể thực hiện qua các cá nhân, công ty làm dịch vụ để mua 646 công ty địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với chi phí khoảng 50 đến 60 triệu đồng.
Trên một công ty, Tú đã thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo và các hội nhóm trên mạng Internet.
Thiết lập mạng lưới các đối tượng trung gian để bán hóa đơn giá trị gia tăng cho các đơn vị trên địa bàn cả nước.
Việc mua bán hóa đơn thì nó không mới, nhưng mà đây là mua bán hóa đơn điện tử, nó là một cái phương thức rất mới.
Cái chủ trương của Đảng, Nhà nước là để đơn giản hóa cái thủ tục hành chính.
Thì qua đó cái tội phạm đã lợi dụng vào cái lĩnh vực này để thành lập ra các cái.
Doanh nghiệp ma để mua bán hóa đơn gây thất thoát đến ngân sách nhà nước, trước mắt là thuế.
Chưa nói đến cái việc khi các doanh nghiệp mà sử dụng cái hóa đơn này vào các cái mục đích khác.
Thì nó sẽ phát sinh ra các loại tội phạm khác.
Manh mối của vụ án bắt đầu từ tháng 10 năm 2022.
Trong quá trình nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện có dấu hiệu bất thường.
Ở một số doanh nghiệp trong kê khai thuế.
Làm việc với đại diện pháp luật của công ty, cơ quan điều tra đã làm rõ.
Công ty Nam Sơn với ngành nghề kinh doanh chính là sản xuất bao bì các tông.
Đã mua hàng hóa từ các cá nhân và cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ để phục vụ sản xuất.
Để chứng minh nguồn gốc số hàng hóa, bà Nguyễn Thúy Hạnh, giám đốc công ty.
Đã liên hệ với một người tên là Thịnh mua 31 hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Với tổng giá trị hàng hóa ghi trên hóa đơn.
Là 8,7 tỷ đồng. Bà Hạnh phải trả cho bên bán từ 4,5 đến 5% giá trị tiền hàng ghi trên hóa đơn.
Hóa đơn này thì lại chủ yếu ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Đấy, và quá trình mà chúng tôi thu thập tài liệu thì cũng nhận thấy cái dấu hiệu là các mặt hàng này chủ yếu là những cái mặt hàng mà để có nguồn gốc đầu vào gần như là không có. Và cũng thu thập các tài liệu thì các doanh nghiệp ở Phú Thọ.
Thì có hoạt động kinh doanh rất nhỏ lẻ, không có quy mô sản xuất hay là nhà máy sản xuất gì cả.
Nhưng cái số lượng hóa đơn mua vào, doanh số mua vào rất cao.
Chính từ sự bất thường này, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã đặt ra nghi vấn.
Về một đường dây mua bán trái phép hóa.
Đơn đã và đang hoạt động ngầm.
Ban chuyên án bắt đầu gỡ nút thắt đầu tiên của vụ án.
Đó là người đàn ông tên Thịnh.
Thịnh đã sử dụng cái sim điện thoại rác để nhắn tin vào tất cả các cái đối tượng là giám đốc.
Hoặc kế toán của các đơn vị trên địa bàn toàn quốc.
Và với tin nhắn là có thể là bằng hình thức công ty thừa đầu ra.
Nên là xuất hóa đơn với chi phí rẻ.
Sau khi mà.
Trao đổi như thế.
Thì là trong thời gian cuối năm 21.
Thì Nguyễn Thúy Hạnh cũng nhận được tin nhắn này.
Cũng đã gọi điện liên hệ với đối tượng Nguyễn Chí Thịnh.
Để trao đổi về phần trăm mua bán hóa đơn.
Hình thức chuyển tiền hợp thức hóa đơn.
Cũng như là hình thức phát hành hóa đơn.
Sau khi mà thống nhất.
Thì về hình thức hợp thức hóa đơn.
Nguyễn Chí Thịnh đã ba lần.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
bay ra hồ chí minh
Hà Nội để gặp Nguyễn Thị Hạnh.
Tại ngân hàng.
Chuyển tiền vào tài khoản cá nhân của Hạnh.
Và tài khoản cá nhân của chồng Hạnh.
Để thực hiện việc hợp thức hóa đơn này.
Theo bà Hạnh cung cấp.
Thịnh là một thanh niên trẻ.
Nói giọng miền Nam.
Tuy nhiên, mặc dù đã ba lần gặp Thịnh.
Để thực hiện các giao dịch.
Nhưng tên tuổi, địa chỉ cụ thể của người này.
Bà Hạnh không nắm được.
Danh tính của Thịnh và thậm chí.
Doanh nghiệp đứng tên bán hóa đơn.
Cũng là ẩn số.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Quyết định tung quân vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để xác minh về đối tượng tên Thịnh.
Đây thực sự là một thử thách lớn.
Bởi ngay từ đầu.
Ban chuyên án đã xác định.
Thịnh và đồng bọn của hắn không bao giờ sử dụng tên thật.
Để đứng tên doanh nghiệp khi đăng ký kinh doanh.
Chúng tôi xác định là các đối tượng này.
Sẽ không bao giờ đứng tên các doanh nghiệp.

Phát hành hóa đơn.
Và cũng không bao giờ đứng tên các cái tài khoản.
Giao dịch để hợp thức.
Thủ tục thanh toán qua ngân hàng.
Và cũng không bao giờ đứng tên.
Để đăng ký các số điện thoại.
Để liên lạc mua bán trái phép hóa đơn.
Do vậy mà chúng tôi xác định là.
Đối tượng mà thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Không phải là đối tượng đại diện đứng tên đại diện.
Theo pháp luật các doanh nghiệp.
Vì vậy mà chiến lược chúng tôi đề.

Là phải dựng toàn bộ các đối tượng.
Liên hệ với nhau để thực hiện trong đường dây.
Để xác định được đối tượng.
Chứ không căn cứ vào các cái tài liệu.
Mà do các đối tượng gửi đến các cơ quan chức năng.
Bằng biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi xác định là đối tượng Thịnh này.
Có tên đầy đủ là Nguyễn Tri Thịnh.
Và sau khi mà xác định được.
Ảnh trên căn cước công dân.
Thông qua cái dữ liệu quốc gia.
Thì cũng cho đối tượng Hạnh nhận diện.
Xác định là đây là đúng là đối tượng Nguyễn Chí Thịnh.
Mà đã liên hệ để bán hóa đơn.
Cho Nguyễn Thúy Hạnh.
Cũng từ đó.
Nhân thân lai lịch của tên này được làm rõ.
Thịnh tên đầy đủ là Nguyễn Chí Thịnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại xã Lợi Thuận.
Huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Trước khi đăng ký hộ khẩu ở Tây Ninh.
Thịnh có thời gian học phổ thông.
Ở Châu Thành, Đồng Tháp.
Và hiện đang sinh sống tại quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thịnh có trình độ văn hóa 10/12.
Hiện đang làm kinh doanh tự do.
Quá trình xác minh về Thịnh cho thấy.
Thịnh chỉ là một mắt xích nhỏ.
Trong đường dây.
Từ đây, ban chuyên án cũng đã đưa ra nhận định.
Đánh giá về quy mô của đường dây này.
Là rất lớn, có rất nhiều đối tượng.
Trải dài ở tất cả các tỉnh thành.
Trong cả nước mà Phú Thọ.
Chỉ là một phần liên quan nhỏ.
Để gỡ bỏ mặt nạ.
Của đường dây đứng sau.
Thịnh chính là điểm đầu tiên cần đột phá.
Ban chuyên án quyết định áp dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Để giám sát di biến động của tên này.
ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Nắm được thông tin Thịnh vừa đi Nghệ An.
Để hợp thức việc mua bán hóa đơn.
Và phán đoán sau khi kết thúc giao dịch.
Thịnh sẽ di chuyển bằng máy bay.
Từ Vinh về Tân Sơn Nhất.
Ban chuyên án đã đưa ra quyết định táo bạo.
Là đón lõng, bắt giữ Thịnh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất. Đối tượng Thịnh này này là người to.

Bay ra trong khoảng hơn một tiếng thôi thì phải gấp rút chuyển cái ảnh đó ra ngoài này để cho.

Lại trong chuyến bay ở cùng thời điểm đó.
Rất đông. Và việc xác định đối tượng Thịnh này.
và cũng có điều giới quan khác
Khăn và nếu như không thực hiện đón bắt ở tại sân bay.
Chỉ cần qua khỏi sân bay thì giữa thành phố Sài Gòn chắc chắn không xác định được đối tượng này ở đâu nữa.
Đặc điểm nhận dạng Thịnh tuy còn mơ hồ, nhưng chỉ bằng một vài thao tác đơn giản.
Các trinh sát dày dặn kinh nghiệm đã nhanh chóng xác định được chính xác.
Thanh niên đeo khẩu trang, dáng người to đậm đi từ cửa ra của sân bay Tân Sơn Nhất.
Không ai khác chính là Nguyễn Chí Thịnh nên đã nhanh chóng ập vào bắt giữ. Với cái căn cứ mà chúng tôi thu thập được ở tại các doanh nghiệp của Phú Thọ.
Đông Anh, Hà Nội thì đối tượng Thịnh không thể chối cãi được. Thế nhưng việc khai ra các đối tượng trong đường dây thì thực sự là cả một vấn đề khó khăn, bởi vì là các đối tượng này ngoài việc liên hệ với nhau bằng cái số điện thoại đó và cái gặp nhau là rất ít.
Đối tượng Thịnh này cũng không gặp đối tượng cầm đầu.
Mà chỉ gặp đối tượng Duy là đối tượng trung gian ở trên, đối tượng Thịnh là đối tượng F1 thôi.
Bắt được Nguyễn Chí Thịnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ mới tìm ra được đầu trên của Thịnh.
Là một người tên là Lê Phạm Nhật Duy, sinh năm 1998, quê ở Châu Thành, Đồng Tháp.
Duy là bạn học cùng và có mối ân tình với Thịnh. Khi Thịnh gặp khó khăn trong làm ăn,
Duy đã đưa Thịnh vào đường dây giúp đỡ Thịnh trả hết nợ.
Duy là lao động tự do và hiện tại đang ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Các mũi trinh sát tiến hành trinh sát khu vực Duy hay ở.
Tuy nhiên, Duy thường xuyên ở.
Trong nhà, đóng kín cửa.
Căn nhà này ngoài Duy còn có một số người khác.
Nên việc đảm bảo bí mật trong quá trình trinh sát rất khó khăn.

Khi Duy di chuyển ra ngoài và vào một quán cà phê.
Lực lượng trinh sát đã tổ chức áp sát, nhận diện và bắt giữ.
Các đối tượng lúc đầu là cũng rất loanh quanh, không thừa nhận.
Vì các đối tượng là thường cũng đã có những cái chuẩn bị trước.
Vì khi giao dịch hoặc là sử dụng các thông tin về số điện thoại.
Zalo, cái tài khoản không chính chủ.
Các đối tượng cũng rất loanh quanh.
Bằng các tài liệu.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì các đối tượng đã khuất phục và thành khẩn khai báo.
Thế nhưng Lê Phạm Nhật Duy vẫn chưa phải là mắt xích cuối cùng.
Trong đường dây mua bán hóa đơn này.
Duy chỉ là một trong rất nhiều chân rết của một kẻ cầm đầu.
Có tên là Hùng.
Nhưng Duy và Hùng chỉ liên hệ với nhau qua Zalo.
Duy đã đến văn phòng làm việc của Hùng ở Thủ Đức một lần.
Nhưng hắn không biết đây có phải là nơi bán hóa đơn hay không.
Duy cũng không nhớ chính xác địa chỉ.
Và không chắc công ty của Hùng liệu có còn ở đó.
Từ những thông tin mơ hồ do Duy cung cấp.
Ban chuyên án xác minh về Hùng.
Nhưng tất cả dấu vết của Hùng để lại đều là giả.
Nhiệm vụ của tổ công tác công an tỉnh Phú.
Họ lúc này là phải tìm ra cho được Hùng là ai.
Giữa thành phố 10 triệu dân này.
Kiên nhẫn chấp nhận những manh mối nhỏ nhất thu được.
Ban chuyên án đã xác minh được Hùng tên thật là Nguyễn Minh Tú.
Sinh năm 1992 tại Tân Phú, Đồng Nai.
Đối tượng hiện đang ở tại phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Minh Tú, tên thường gọi là Hùng.
Đối tượng này thì có văn phòng tại khu vực phường Tam Phú.
Thành phố Thủ Đức tại một khu chung cư.
Nhưng chúng tôi cũng nắm bắt được thông tin là đối tượng này.
Lại không thường xuyên ở cái khu vực văn phòng này.
Thường xuyên ở một nhà riêng ở khu vực khác gần đó.
Khi xác định ban đầu chúng tôi xác định chỉ xác định được là ở văn phòng.
Các đối tượng mà chúng tôi bắt giữ trước đó thì cũng không được lên văn phòng.
Không được lên văn phòng làm việc.

Đứng ở dưới trước cửa nhà chung cư, quán cà phê để giao dịch. Và khi đó thì Tú hoặc cho nhân viên.

Lấy các tài liệu thì các nhân viên cũng xuống.
Chứ không bao giờ trực tiếp liên hệ với các đối tượng trung gian.

Với Tú không là cả một.

Chúng tôi cũng đã mạnh dạn.
Và cũng đã xác định là phải.
Đến được đối tượng cầm đầu.
Và nhanh chóng.
Phải xác định được địa điểm.
Tổ chức các hoạt động mua bán.
Trái phép hóa đơn là nơi.
Đặt các hệ thống máy tính.
Và lưu giữ chữ ký số.
Cũng như các cái con dấu giả.
Thì mới có đủ căn cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội trọn vẹn.
Của đường dây này.
Theo dõi Tú, trinh sát phát hiện.
Tú thường xuyên ở nhà bố mẹ vợ.
Trong một căn biệt thự kín cổng cao tường.
Ở khu vực phường Tam Phú.
Thành phố Thủ Đức.
Nơi này có nhiều ngõ hẻm.
Ở cùng nhà với Tú.
Còn có một người anh em đồng hao với Tú.
Tên là Võ Tấn Lộc.
Cũng là một trợ thủ đắc lực.
Giúp Tú thực hiện các giao dịch mua bán trái phép hóa đơn.
Yêu cầu đặt ra đối với ban chuyên án.
Là phải bắt lần lượt từng người.
Không để bị lộ lọt.
Đảm bảo việc thu giữ các tài liệu vật chứng.
Hai anh em đồng hao.
Lấy hai cô vợ là hai chị em.
Ở trong một cái nó gọi là một cái biệt thự.
Tường cao rào kín.
Không làm thế nào mà để trinh sát được.
Để chính xác được.
Mà đường vào đó là.
Đường là nhỏ.
Mà chỉ đỗ được một cái xe ô tô thôi.
Tránh nhau nó rất là khó.
Mà đỗ đấy rất là bất tiện.
Hàng xóm ở quanh các đối tượng.
Đấy thì cũng xác định là toàn anh em họ hàng của họ thôi.
Đối tượng này là cũng là một trong những đối tượng.
Là dân chơi, dân xã hội.
Cũng không thể.
Loại trừ được khả năng khi bắt giữ các đối tượng này.
Là có vũ khí nóng.
Hoặc các đối tượng sẽ chống trả.
Do vậy là cái phương án chúng ta phải mật phục.
Xác định đây là mắt xích.
Cuối cùng phải đạt được.
Các trinh sát đã hóa trang trong nhiều vai diễn khác nhau.
Kiên trì đến ngày thứ ba.
Nguyễn Minh Tú cũng đi ra khỏi nhà.
Hắn đi một mình.
Từ từ tiến đến một công trình ở gần nhà.
Dừng lại đó và quan sát việc xây dựng.
Hắn không biết rằng xung quanh mình.
Các mũi trinh sát đã được bố trí.
Ở những vị trí sẵn sàng.

bắt giữ đối tượng
các tổ đã bất ngờ ập đến
bắt giữ đối tượng

Bắt giữ đối tượng.

bắt giữ đối tượng
Ngày, người anh em đồng hao của Tú.
Là Võ Tấn Lộc.
Cũng đã bị bắt.
Khi vừa đi xe ra khỏi nhà.
Như vậy lúc này, lần lượt các đối tượng.
Cầm đầu và những đối tượng giúp sức đắc lực trong đường dây đã sa lưới.
Từ những vật chứng thu giữ được và lời khai của các đối tượng trong vụ án.
Sự thật về đường dây phạm tội khủng do Nguyễn Minh Tú cầm đầu.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ làm sáng tỏ. Theo.